Điều kiện cấp phép của cơ sở kinh doanh karaoke. Đến 22 giờ ngày 7 tháng 9, công tác tìm kiếm nạn nhân tại hiện trường đã tạm dừng.
Cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương cho biết đã phát hiện tổng số 33 người tử vong trong vụ cháy quán karaoke ở Bình Dương.
Trong số này có 32 thi thể được đưa ra từ đám cháy và một người trước đó đã nhảy lầu bị thương, tử vong tại bệnh viện.
Theo thông tin ban đầu, trong số nạn nhân tử vong có nhiều nhân viên của quán karaoke, hiện vẫn chưa xác định được danh tính cụ thể.
Công an tỉnh Bình Dương đang tiến hành các thủ tục cần thiết để nhân thân các nạn nhân.
Nhanh chóng được nhận thi hài của người thân về an táng, đồng thời khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Và thống kê cụ thể thiệt hại về người và tài sản mà vụ cháy gây ra.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Bùi Tuấn Lâm.
Trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cơ quan công an, Lâm là thành viên của một số tổ chức gọi là tổ chức xã hội dân sự mà thực chất là các hội nhóm.
Chống Đảng, Nhà nước và các tổ chức phản động lưu vong, từng tham gia khóa huấn luyện thảo luận về học thuyết xã hội.
Nhằm đào tạo lực lượng hình thành xã hội dân sự, tham gia với các đối tượng chống đối chính trị, viết bài xuyên tạc chính quyền.
Câu kết kích động biểu tình gây dối. Từ năm 2013 đến nay, Lâm thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải nhiều bài viết.
Video livestream có nội dung xuyên tạc chủ trương đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước.
Bên cạnh đó, đối tượng còn có các bài viết xúc phạm lãnh tụ, xúc phạm uy tín danh dự của các tổ chức cá nhân thực thi pháp luật.
Chín đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke Trà Cổ có địa chỉ tại thôn Sẩy.
Xã Đồng Tân, huyện Hữu Lũng, công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và bắt quả tang.
Tổ công tác công an huyện Hữu Lũng tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Trà Cổ, phát hiện bắt quả tang 19 đối tượng.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang và Lào Cai đang thực hiện hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh tại chỗ có 16 trên 19 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an huyện Hữu Lũng đã tiến hành lập biên bản thu giữ tăng vật gồm một gói chất bột màu trắng.
Một viên nén màu xám các đối tượng dùng để sử dụng ma túy, đồng thời đưa các đối tượng về trụ sở cơ quan công an để đấu tranh làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Dầu và Đoàn Trọng Nghĩa cùng chú tại Bến Tre để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó ngày 4 tháng 8, Dầu và Nghĩa chạy xuồng trên tuyến sông Cổ Chiên.
Với mục đích tìm chiếc xà lan chạy ngang để áp sát đột nhập trộm tài sản.
Sau khi đến đoạn thuộc thủy phận xã Chánh An, huyện Mang Thít thì phát hiện xà lan mang số hiệu HN 2146 chạy ngang.
Các đối tượng liền áp sát đuổi theo, leo lên đột nhập vào bên trong để lấy trộm tài sản.
Lúc này bà Huỳnh Kim Phượng, chủ xà lan phát hiện chi hồ thì bị các đối tượng dùng dao khống chế.
Rồi lấy trong người bà Phượng một điện thoại di động, sau đó tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Dầu và Nghĩa khai nhận ngoài thực hiện vụ cướp trên.
Cả hai đã thực hiện 8 vụ trộm khác trên địa bàn huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Trần Đình Toán, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Gồm.
Xã Quảng Nghiệp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương. Đối tượng này có sẹo không rõ hình dưới đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.